Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay 15 tháng 12, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Bộ Chính trị và Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật tổ chức đảng, đảng viên có vi phạm khuyết điểm.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
một ban thường vụ tỉnh ủy quảng nam các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để Đảng đoàn, Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong công tác phòng chống dịch COVID-19, tiếp nhận công dân về nước phòng chống dịch.
Trong thực hiện các dự án đầu tư gây hậu quả nghiêm trọng, thiệt hại và nguy cơ thiệt hại lớn ngân sách nhà nước.
Nhiều tổ chức, cán bộ đảng viên bị kỷ luật, có trường hợp bị xử lý hình sự, gây bức xúc trong xã hội.
Làm giảm uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương.
Đồng chí Trần Văn Tân, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Bí thư Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Dư luận xã hội bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, chính quyền địa phương.
Đồng chí Trần Đình Tùng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thẩm định giá đất đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Thiệt hại và nguy cơ thiệt hại lớn ngân sách nhà nước, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, chính quyền địa phương và cá nhân.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Trần Văn Tân.
Cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020.
ủy viên ban cán sự đảng ủy ban nhân dân tỉnh quảng nam nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một đối với đồng chí trần đình tùng

Đề nghị các cơ quan chức năng thi hành kỷ luật hành chính kịp thời, đồng bộ với kỷ luật Đảng.